Vừa kết thúc cuộc tranh luận trực tiếp trên truyền hình lần thứ ba và cũng là lần cuối cùng trong chiến dịch bầu cử tổng thống Mỹ năm nay.
Tại hội trường Đại học Nevada ở thành phố Las Vegas của Mỹ.
Ngay sau khi kết thúc cuộc tranh luận thì truyền thông Mỹ đã nhanh chóng công bố kết quả thăm dò dư luận đánh giá màn thể hiện của hai ứng viên.
Và cũng như những lần trước, bà Clinton đã giành ưu thế hơn trước đối thủ của mình là ông Donald Trump.
Ứng cử viên Donald Trump đã vượt qua lần tranh luận trực tiếp cuối cùng trên truyền hình với thái độ bình tĩnh hơn những lần trước.
Và được đánh giá là nói năng khúc chiết hơn, đi thẳng vào câu hỏi hơn và không thể hiện ra quá gay gắt như hai cuộc tranh luận trước.
Nhưng dường như.
Chặng đường phía trước xem ra không mấy dễ dàng với tỷ phú này.
Khi xuất hiện những kết quả thăm dò dư luận và ý kiến của các chuyên gia ủng hộ đối thủ của ông, bà Hillary Clinton nhiều hơn.
Theo khảo sát nhanh của CNN, sau cuộc tranh luận lần 3, có tới 52% số người ủng hộ bà Clinton.
Trong khi đối thủ của bà, ông Donald Trump chỉ giành được 39% tỷ lệ ủng hộ.
Rõ ràng ứng viên Tổng thống Đảng Cộng hòa Donald Trump đã không thể lật ngược thế cờ trước đối thủ đến từ Đảng Dân Chủ.
Trong cuộc tranh luận trực tiếp lần thứ ba vừa diễn ra.
Các bình luận viên của CNN nhận định ông Trump đã thất bại trong cuộc tranh luận này khi không thể hiện sự khôn khéo và hiểu biết về chính sách đối ngoại của nước Mỹ.
Cũng như không công nhận những thành tiệu mà Tổng thống Mỹ Barack Obama đã đem lại cho đất nước trong suốt nhiệm kỳ.